Phá. Vụ việc cho thấy vì hám rẻ, một số người dân sẵn sàng bỏ tiền ra để mua những chiếc xe máy không có giấy tờ, dù biết đó là xe trộm cắp. Và hành vi này thì không chỉ tiếp tay cho tội phạm trộm cắp tài sản mà còn là hành vi vi phạm pháp luật. Vào cuối tháng 2 năm 2020, đối tượng Võ Trần Nam Việt, trú xã Vĩnh Phương, thành phố Nha Trang.
Bị công an phường Lộc Thọ và các trinh sát hình sự công an thành phố Nha Trang bắt giữ.
Khi gây ra hai vụ trộm điện thoại và xe máy ở một khách sạn trên đường Hùng Vương.
Đấu tranh với Việt, công an thành phố Nha Trang đã phát hiện một đối tượng chuyên thu mua xe máy trộm cắp trên địa bàn.
Ông thu giá nhiêu ông kêu mang qua đây. Thì sau khi mang qua bên chỗ ngã ba nhà máy sợi, Hưng định giá là 5,5 triệu và Hưng giao tiền. Nguyễn Hưng, 27 tuổi, cùng chú xã Vĩnh Phương được xác định là đối tượng mua xe máy do Võ Trần Nam Việt trộm cắp được.
Khám xét phòng trọ của Hưng ở phường Vĩnh Hải và một khách sạn ở phường Ngọc Hiệp.
Nơi Hưng gửi xe. Cơ quan công an thu giữ hơn 10 chiếc xe máy các loại.
Theo lời khai của Hưng thì đây đều là xe Hưng mua lại của các đối tượng trộm cắp nhằm mang bán lại kiếm lời. Xe em thường thu lời tầm giá từ 10 triệu tới 12 triệu, 13 triệu cũng có. Có khi có chiếc nào 6 8 triệu, còn XH rồi như XH Mo rồi em thu từ tầm 15 triệu quay đầu. Quay siêu Quay Sirius rồi em thường thu giá là từ 4 triệu đến 5 triệu. Qua thực tế điều tra.
Nhóm đối tượng đã khai nhận bán lại nhiều xe máy trộm cắp được cho người dân trên địa bàn tỉnh.
Qua đây tôi cảnh báo người dân không vì cái lợi, vì hám rẻ mà mua những xe máy không rõ nguồn gốc do các đối tượng đem bán.
Vì đó là hành vi tiếp tay cho các đối tượng trộm cắp tài sản.
Theo lời khai của Hưng, chỉ trong gần một tháng vừa qua, đối tượng này đã bán được gần 20 chiếc xe máy trộm cắp.
đề bàn tiêu thụ chủ yếu ở thành phố hưng
công an thành phố nhà trang tỉnh khánh hòa và thành phố hồ chí minh
Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa đang khẩn trương điều tra mở rộng vụ án.
Sáng nay, Công an huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng cho biết đã tiếp nhận để tiếp tục thụ lý thi hành án hình sự đối với đối tượng Dương Phúc Tin.
Đối tượng trốn hai lệnh truy nã của công an thành phố Đà Nẵng.
Tháng 7 năm 2019, Tin bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng tống đạt hai quyết định khởi tố hình sự.
Về các hành vi cố ý gây thương tích và giữ người trái pháp luật do đối tượng có liên quan tới vụ gây rối giải quyết mâu thuẫn xuất phát từ đánh bạc.
Sau đó, Tòa án Nhân dân huyện Hòa Vang tuyên phạt 12 tháng tù giam cho hai hành vi nói trên của Tin.
Tuy nhiên đối tượng đã có đơn kháng cáo. Trong quá trình này, Tin đã bỏ trốn khỏi địa phương để không chấp hành bản án.
Sau thời gian dài theo dõi, tối ngày 7 tháng 3, đội cảnh sát truy nã tội phạm thuộc phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Đà Nẵng.
Đã bắt giữ được Tin khi đối tượng đang lang thang tại khu công nghiệp Hòa Khánh và đã bàn giao đối tượng cho cơ quan có thẩm quyền để tiếp tục thụ lý.
Gây ra 5 vụ trộm cắp xe máy, Đỗ Văn Sang sinh năm 1991, trú tại xã Phước Trạch, huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh, vừa bị công an huyện Gò Dầu khởi tố về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào ngày 25 tháng 2, Công an huyện Gò Dầu nhận tin báo của một người dân ở xã Phước Trạch về việc bị mất xe máy.
Công an huyện Gò Dầu đã tiến hành điều tra xác minh đối tượng gây ra vụ trộm cắp xe máy trên là Đỗ Văn Sang.
Qua làm việc, Sang thừa nhận mình đã trộm chiếc xe của người dân và mang đến huyện Trảng Bàng bán.
Để có tiền chơi game bắn cá và mua ma túy sử dụng, Sang thường đi bộ vòng quanh các tuyến đường.
Quan sát thấy bất kỳ xe máy của người dân nào để không có người trông coi.
Sang đến bẻ khóa hoặc nối dây bình của xe, nổ máy trộm xe sang Campuchia để bán lấy tiền.
Vận chuyển trái phép gần 4.000 bao thuốc lá nhập lậu, đối tượng Huỳnh Minh Thiện, 34 tuổi.
Trú tại thị trấn Dầu Dây, huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai, vừa bị công an huyện Long Thành tạm giữ.
Trước đó vào lúc 16 h 30 phút ngày 28 tháng 2 tại km số 31 600 tỉnh lộ 769 thuộc xã Lộc An, huyện Long Thành.
Công an huyện Long Thành đã bắt quả tang đối tượng Huỳnh Minh Thiện đang điều khiển xe ô tô.
Chở số lượng lớn thuốc lá nghi nhập lậu.
Qua kiểm tra, phát hiện trong thùng xe này có.
Ba bốn trăm linh bao thuốc lá hiệu Z và 600 bao thuốc lá hiệu Hero, tất cả đều không có hóa đơn chứng từ mua bán.
Tại cơ quan công an, Thiện khai nhận toàn bộ số thuốc lá điếu nhập lậu nói trên do Thiện mua tại cửa khẩu Thô Mô.
Thuộc huyện Đức Huệ, tỉnh Long An, về bỏ mối cho các tiệm tạp hóa ở thành phố Vũng Tàu để bán kiếm lời.
Tuy nhiên, trên đường vận chuyển vừa đến xã Lộc An, huyện Long Thành thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Chỉ vì ghen tuông dùm bạn, Danh Tài, chú tại huyện Vĩnh Thuận, tỉnh Kiên Giang đã đánh trọng thương dẫn đến tử vong một thanh niên khác.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vĩnh Thuận đã hoàn tất hồ sơ chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân đề nghị truy tố danh Tài về tội cố ý gây thương tích.
Trước đó vào khoảng 16 h ngày hai Tết Canh Tý 2020, sau khi đi sinh nhật bạn có hơi men, Tài điện thoại cho Lê Lâm Hoàng Kiệm.
Nhờ anh Kiệm nói với Võ Hoàng Nhân phải xin lỗi một người bạn của Tài, nhưng anh Kiệm không đồng ý.
Đến tối cùng ngày, trên đường đi sinh nhật về, Tài thấy anh Kiệm đang ngồi uống nước tại công viên thị trấn Vĩnh Thuận nên bước xuống hỏi chuyện.
Hai bên xảy ra cãi vã, Tài bực tức dùng mũ bảo hiểm đánh mạnh vào đầu anh Kiệm rồi bỏ về.
Sau khi về nhà, anh Kiệm được mọi người đưa đi cấp cứu, tuy nhiên đã tử vong vì chấn thương sọ não.
Tiếp theo, biên tập viên Thế Cương sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan thi hành án hình sự Công an tỉnh Lai Châu đã ra quyết định truy nã đối với 3 đối tượng cùng về tội tàng trữ trái phép chất ma túy. Đối tượng Ly Mò Trừ, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại xã Pa Vệ Sử, huyện Mường Tè của tỉnh Lai Châu, cao 1m53 và có sẹo chấm ngay đuôi lông mày trái.
Đối tượng Lò Thị Me sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại xã Hua Bum, huyện Nậm Nhùn, tỉnh Lai Châu, đặc điểm nhận dạng cao 1m42 và có sẹo chấm cách 2 cm trên trước đuôi lông mày trái.
Và đối tượng Thào Thị Mảy, sinh năm 1997, hộ khẩu thường trú tại xã Pha Mu, huyện Than Uyên của tỉnh Lai Châu.
Đặc điểm nhận dạng cao 1m48 và có nốt ruồi cách 0,5 cm trên sau đuôi mắt phải.
Số máy đường dây nóng của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 và 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.